Trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội vẫn còn có khá nhiều xã phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm do không được cấp nước sạch tập trung.
Vì vậy, để đẩy nhanh tiến độ, đưa dự án nhà máy nước mặt sông Đuống sớm, phục vụ nhu cầu sử dụng nước sạch của người dân.
Công nhân tại công trường thi công đang gấp rút thực hiện các hạng mục, phấn đấu đưa dự án về đích kịp và vượt tiến độ đã đề ra. Hiện nay.
Trên địa bàn huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội vẫn còn có khá nhiều xã phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm do không được cấp nước sạch tập trung.
Nhiều nhà vẫn phải xây bể lắng, lắp đặt hệ thống lọc tiêu chuẩn, nhưng chất lượng nước không cải thiện được nhiều.
Tại xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm, hơn 10 năm nay, nhiều hộ dân vẫn phải sử dụng nguồn nước từ giếng khoan như thế này.
Thì Sở Y tế Hà Nội họ vẫn về địa phương là khám sức khỏe cho bà con. Đối với các đối tượng chính sách cũng như là toàn dân là để đảm bảo cái nguồn nước ở trong địa phương xã Trung Mậu.
Thực hiện mục tiêu xây dựng một hệ thống cấp nước sạch bền vững cho thành phố Hà Nội, tháng 3 năm 2000.
Nhà máy nước mặt sông Đuống được khởi công với tổng mức đầu tư gần 5 tỷ đồng.
Trên diện tích đất khoảng 62,5 hectare tại khu vực xã Phù Đồng và xã Trung Mầu, huyện Gia Lâm.
Nhà máy được xây dựng theo công nghệ dây chuyền xử lý nước hiện đại.
Với công suất giai đoạn 1 là 300 m ba trên ngày đêm.
Có thể đáp ứng nhu cầu sử dụng nước cho khoảng 3 triệu dân thuộc 8 quận huyện của thủ đô.
Nước cho bà con ở tại thủ đô. Bà con sẽ được hưởng một cái nước sạch, đặc biệt là sạch. Để tìm cái hướng đi cho cái nước sạch trên địa bàn huyện và xem xét các cái bất cập thì chúng tôi thấy rằng là chủ trương thành phố đã có cái kêu gọi đầu tư và công ty nước mặt sông Đuống đã về làm với huyện. Đây là một cái chủ trương đáp ứng được cái chỉ tiêu và chủ tịch thành phố cũng đã cam kết với Hội đồng nhân dân thành phố.
Là đến năm 2020 trên địa bàn toàn thành phố Hà Nội, trong đó có Gia Lâm.
Nhân dân sẽ được sử dụng nước sạch chứ không phải là 100% nhân dân được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Quên đi cái giá rét của những ngày cận Tết, những ngày này không khí trên công trường nhà máy nước mặt sông Đuống vẫn rất khẩn trương.
Chấp nhận vui Tết trên công trường.
Cán bộ công nhân viên, người lao động vẫn tập trung sản xuất, thi công, đáp ứng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ dự án.
Đưa dự án sớm về đích, đáp ứng mong mỏi của hàng triệu người dân thủ đô đang khát nước sạch.